Rút kinh nghiệm đợt rét đậm rét hại những năm trước, việc phòng chống đói rét dịch bệnh cho đàn gia súc.
Được các ngành chính quyền các huyện miền núi của tỉnh Nghệ An đặc biệt quan tâm.
Coi đó là việc làm thiết thực để duy trì và phát triển ổn định đàn gia súc trên địa bàn.
Hiện nay tại các xã vùng cao, vùng đồng bào dân tộc thiểu số ở các huyện như Kỳ Sơn, Tương Dương, Quỳ Châu, Quỳ Hợp.
Người dân vẫn chăn thả rông gia súc, ảnh hưởng đến việc phòng chống dịch bệnh, đói rét cho đàn gia súc vào mùa đông.
Trong khi đó, thói quen trồng cỏ, thức ăn khô để làm thức ăn cho gia súc chưa được người chăn nuôi quan tâm.
Để chủ động phòng chống rét, hạn chế thấp nhất số trâu bò chết rét.
Ủy ban nhân dân các huyện đã có văn bản chỉ đạo các cấp ngành liên quan có trách nhiệm phối hợp.
Chủ động xây dựng kế hoạch phòng chống rét cho đàn gia súc trên địa bàn.
Trong đó tập trung tuyên truyền vận động nhân dân làm chuồng trại, đảm bảo đủ ấm.
Thực hiện nuôi nhốt không chăn thả rông trong mùa đông, tiến hành dự trữ thức ăn, nước uống cho gia súc.
Đồng thời phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng cán bộ khuyến nông, thú y của huyện, xã, thôn bản.
Tăng cường theo dõi tình hình dịch bệnh, tiêm phòng, chữa trị một số loại dịch bệnh gia súc.
Thường xảy ra vào mùa đông như lở mồm long móng, bệnh tả, tụ huyết trùng.
Tại các cơ sở đảm bảo đàn gia súc luôn khỏe mạnh.